Hàng loạt rừng ở 9 tỉnh thành gồm Khánh Hòa, Ninh Thuận, Gia Lai, Thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu, Long An, Sóc Trăng và Bạc Liêu đều nằm trong mức cảnh báo cháy cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm.
Nhiều cánh rừng ở Bình Thuận, Đắk Lắk, Tây Ninh, Bình Phước, Bình Dương, Đồng Tháp, Vĩnh Long, Trà Vinh, An Giang, Bến Tre, Cần Thơ, Hậu Giang cũng cảnh báo cháy cấp 4, cấp rất nguy hiểm.
Tuần tới ở khu vực Nam Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ dự báo tiếp tục ít mưa, nắng nhiều, có nơi nắng nóng, độ ẩm thấp từ 40.
Vì vậy, để tránh những thiệt hại không đáng có, người dân không được tự ý đốt nương làm rẫy, đốt lửa gần rừng.
Nếu phát hiện cháy, người dân cần báo ngay về Cục Kiểm lâm theo số điện thoại 0986 668 333 để kịp thời xử lý.
Hôm nay tại xã Tam Hiệp, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Đã diễn ra lễ khởi công nút giao vòng xuyến 2 tầng với đường trục chính từ cảng Chu Lai đến đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi với tổng mức đầu tư là 600 tỷ đồng.
Dự án do công ty cổ phần tư vấn và xây dựng Tân Phong thiết kế, quy mô công trình được xây dựng vĩnh cửu bằng bê tông cốt thép và bê tông cốt thép dự ứng lực.
Đây là công trình giao thông cấp 1 đã được Bộ Giao thông Vận tải thẩm định, thiết kế cơ sở và được thực hiện theo đúng các thủ tục theo quy định về đầu tư xây dựng.
Công trình được xây dựng, đưa vào sử dụng sẽ tạo ra sự kết nối giữa cảng biển Kỳ Hà, sân bay Chu Lai với tuyến quốc lộ 1A và cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi.
Góp phần bảo đảm an toàn giao thông, giảm tai nạn giao thông.
Dự kiến thi công trong 5 tháng và sẽ hoàn thành đưa vào sử dụng vào trung tuần tháng 8 năm 2018 nhằm chào mừng kỷ niệm 15 năm thành lập khu kinh tế mở Chu Lai.
Cũng trong ngày hôm nay tại Hà Nội, Trung tâm Vũ trụ Việt Nam thuộc Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Đã phối hợp với Học viện Kỹ thuật Quân sự tổ chức Ngày hội CanSat 2017-2018 với chủ đề Giám sát chất lượng tầng không khí.
Đây là lần thứ hai cuộc thi CanSat được tổ chức với mục tiêu nhằm giúp các kỹ sư tương lai có cái nhìn tổng quát, trải nghiệm thực tế công nghệ chế tạo vệ tinh.
Đồng thời kích thích sức sáng tạo của các kỹ sư trẻ trong việc đưa các ứng dụng của công nghệ chế tạo vệ tinh vào thực tế đời sống.
Đây cũng được coi là tiền đề cho việc phổ cập và phát triển ngành công nghệ chế tạo vệ tinh.
Với chủ đề Giám sát chất lượng tầng không khí, cuộc thi đã thu hút đông đảo các bạn sinh viên đến từ nhiều trường đại học trong cả nước.
Với phần thi và thuyết trình về kết quả thu được một cách chính xác, hợp lý.
Ban tổ chức đã quyết định đội đoạt giải nhất là Fimo đến từ Trung tâm Công nghệ tích hợp liên ngành giám sát hiện trường của Trường Đại học Công nghệ, Đại học Quốc gia Hà Nội.
Chuyển sang các thông tin quốc tế.
Thưa quý vị, Tổng thống Mỹ Donald Trump và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình vừa có cuộc điện đàm.
Theo đó, hai bên nhất trí sẽ duy trì chiến dịch gây sức ép tối đa đối với Triều Tiên liên quan tới chương trình hạt nhân và tên lửa.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình cho biết Bắc Kinh ủng hộ giải quyết căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên thông qua đối thoại.
Ông bày tỏ hy vọng tất cả các bên thể hiện thiện chí, nỗ lực hướng tới kết quả tích cực, tránh bất cứ động thái nào có thể tác động tới bầu không khí hòa giải trên bán đảo.
Tiên. Trong khi đó, Phó Tổng thống Mỹ Mike Pence tuyên bố việc nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un quyết định mời ông Trump tổ chức một hội nghị thượng đỉnh lịch sử là bằng chứng cho thấy các chính sách của Mỹ trong vấn đề Triều Tiên đang mang lại kết quả.
Tuy nhiên, Washington sẽ vẫn duy trì tất cả các biện pháp trừng phạt và chiến dịch gây sức ép tối đa cho đến khi Triều Tiên cho thấy những bước đi cụ thể, lâu dài và có thể kiểm chứng trong việc chấm dứt chương trình hạt nhân của nước này.
Cuộc gặp thượng đỉnh chưa từng có tiền lệ giữa Mỹ và Triều Tiên.
Dự kiến sẽ diễn ra vào tháng 5 tới.
Nếu như diễn ra cuộc gặp giữa Tổng thống Mỹ Donald Trump và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un vào tháng 5 tới, sẽ là một dấu mốc lịch sử trong quan hệ của hai nước.
Thông tin này đã khiến hầu hết người dân Hàn Quốc hoan nghênh, còn người dân tại nhiều các nước láng giềng như là Nhật Bản và Trung Quốc thì vẫn tỏ ra hoài nghi với kết quả của cuộc gặp lịch sử.
Tại Seoul, người dân bày tỏ sự vui mừng trước quyết định của.
Tổng thống Mỹ Donald Trump và hy vọng cuộc gặp này sẽ mang lại hòa bình cho bán đảo Triều Tiên. Đó là một tin tốt, mọi thứ đang đi đúng hướng. Thành thật mà nói, điều này sẽ tốt cho các thế hệ kế tiếp của chúng tôi. Thật tuyệt vời nếu hai miền được thống nhất và sống như một nhà. Chúng ta có thể duy trì một mối quan hệ tốt đẹp như những nước láng giềng.
Ở thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc, người dân lại có phản ứng khá trái chiều.
Tôi nghĩ rằng đó là một cơ hội hiếm có cho các nhà lãnh đạo của cả hai nước tổ chức các cuộc họp song phương về hòa bình.
Đó thực sự là một điều tốt.
Tôi không nghĩ rằng lãnh đạo của Triều Tiên sẽ từ bỏ chương trình vũ khí hạt nhân của mình một cách dễ dàng, ví dụ như tiến hành các cuộc thử nghiệm vũ khí hạt nhân.
Tôi nghĩ rằng các cuộc đàm phán chỉ có thể làm giảm căng thẳng.
Còn người dân tại thủ đô Tokyo, Nhật Bản lại có những ý kiến không mấy lạc quan về hội nghị thượng đỉnh giữa Tổng thống Donald Trump và nhà lãnh đạo Kim Jong Un.
Tôi hy vọng các nhà lãnh đạo sẽ có một cuộc đối thoại thích hợp nếu họ thực sự gặp nhau.
Tuy vậy, tôi không nghĩ hội nghị thượng đỉnh này sẽ thực sự được tổ chức.
Sau một năm, căng thẳng giữa Bình Nhưỡng và Washington liên tiếp bị đẩy lên cao từ việc thử tên lửa, đe dọa chiến tranh đến siết chặt trừng phạt.
Cuộc đối thoại cấp cao giữa Mỹ và Triều Tiên đang được kỳ vọng như một cơ hội mở màn cho tiến trình hòa giải liên triều.
Cuộc chiến tư pháp liên quan tới vấn đề kiểm soát súng đạn tiếp tục nóng lên tại Mỹ.
Ngay sau khi thống đốc bang Florida ký ban hành luật hạn chế sở hữu súng đạn, thì ngày hôm nay Hiệp hội Súng đạn Quốc gia Mỹ đã đệ đơn kiện và cho rằng những điều khoản mới quy định trong luật này là vi phạm hiến pháp.
Trong đơn kiện, Hiệp hội Súng đạn Quốc gia Mỹ NRA cho rằng điều khoản nâng độ tuổi sở hữu mọi loại súng từ 18 lên 21 tuổi.
Trong luật mà bang Florida mới ban hành là vi phạm hiến pháp quốc gia.
NRA lập luận việc cấm những người trưởng thành dưới 21 tuổi sở hữu súng trường là vi hiến, vi phạm các quyền được bảo vệ về mặt luật pháp một cách công bằng giữa công dân các bang.
Dự luật về vấn đề này đã được các nghị sĩ cơ quan lập pháp bang Florida thông qua, cấm tất cả các loại vũ khí tự chế, từ bán tự động lên tự động và tăng quỹ cho chăm sóc sức khỏe tâm thần.
Luật mới còn bao gồm một điều khoản về chương trình tự vệ học đường. Một số nhân viên làm việc trong các trường học sẽ được trang bị súng để kịp thời can thiệp và ngăn chặn trong trường hợp xảy ra xả súng.
Chúng tôi tiếp tục thông tin về vụ bắt giữ con tin tại khu nhà của các cựu quân nhân tại thành phố San Francisco, bang California của Mỹ.
Giới chức sở tại cho biết hung thủ từng được điều trị chứng rối loạn tâm lý hậu chiến tranh.
Tuy nhiên, cả hung thủ và ba con tin bị bắt giữ.
Đều đã thiệt mạng.
Hung thủ Albert Wong, 36 tuổi, từng được điều trị chứng rối loạn tâm lý hậu chiến tại khu nhà Pathway Home, nơi xảy ra vụ tấn công.
Đối tượng này đã được yêu cầu rời khỏi chương trình điều trị cách đây 2 tuần.
Ba nạn nhân được xác định là giám đốc điều hành Pathway Home Christine Lober, 48 tuổi, giám đốc điều trị Jean Golick, 42 tuổi.
Và nhà tâm lý học Jennifer Gonzalez, 29 tuổi.
Cả ba người này đều là các nhân viên từng điều trị cho Albert Wong.
Khoảng 10 giờ 30 phút giờ địa phương ngày 9 tháng 3, Albert Gong mang theo một khẩu súng trường, mặc áo chống đạn.
Bắt giữ ba con tin đều là phụ nữ trong một buổi tiệc chia tay tổ chức tại khu nhà Pathway Home dành cho các cựu quân nhân Mỹ.
Chuyên chăm sóc cho các cựu quân nhân Mỹ từng phục vụ tại chiến trường Iraq và Afghanistan gặp những rối loạn tâm lý hậu chiến tranh.
Những thông tin quốc tế cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.